Xuất phát từ nhu cầu tự học và góp phần bảo tồn tiếng dân tộc thiểu số Raglai tại địa phương.
Hai học sinh lớp 12 trường phổ thông dân tộc nội trú Pinăng Tắc, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Đã sáng chế thành công phần mềm ứng dụng tự học tiếng Raglai trên điện thoại thông minh.
Với nhiều tính năng hữu ích cho việc dạy và học.
Đề tài của hai em đã đạt giải ba tại cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng tỉnh Ninh Thuận lần thứ 13 năm 2000.
Phần mềm ứng dụng được tạo với 15 text box gồm nhiều chủ đề khác nhau.
Đối với mục từ điển, khi nhập từ cần tra, thuật toán phân tích sẽ hiện ra các từ chữ có các âm đầu giống nhau.
Với hai song ngữ Raglai Việt, mỗi từ có quy ước đọc âm đầu, phiên âm và dịch nghĩa rất chuẩn xác. Em thường chơi với mấy bạn em là mấy bạn em cũng không biết nói về tiếng Raglai.